Với hành vi tàng trữ súng săn, Trần Quốc Phong, 35 tuổi, trú tại xã Chí Bình, huyện Châu Thành, tỉnh Tây Ninh.
Đã bị phòng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an Tây Ninh triệu tập đến cơ quan công an để xử lý theo quy định của pháp luật.
Phong bị lực lượng công an bắt quả tang khi đang tàng trữ một khẩu súng săn màu đen cùng 100 viên đạn kim loại sử dụng cho súng săn tại phường Gia Lộc, thị xã Trảng Bàng.
Làm việc với lực lượng chức năng, Phong cho biết đã lên mạng Facebook tìm hiểu rồi đặt mua súng đạn nhằm mục đích để bắn chim.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ và xử lý theo quy định.
Công an phường Mỹ Hòa, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang vừa tiến hành kiểm tra một trại cưa bỏ hoang thuộc khóm Tây Khánh.
Năm phát hiện và tạm giữ số lượng lớn dao tự chế và 5 xe mô tô vô chủ cùng nhiều tài sản nghi vấn do trộm cắp mà có.
Phát hiện lực lượng công an, một nhóm khoảng 4 đối tượng lên xuồng máy tháo chạy tẩu thoát.
Qua kiểm tra, lực lượng công an phát hiện và thu giữ tại hiện trường gồm 5 xe mô tô, 5 xuồng, 9 dao tự chế.
Bốn cục máy nổ, năm điện thoại di động, một kìm cộng lực cùng nhiều tăng vật liên quan.
Hiện lực lượng công an đang tiến hành xác minh và truy bắt nhóm đối tượng tẩu thoát.